10 năm trước, năm 2008, Quốc hội khóa 12 đã thông qua nghị quyết số 15 về điều chỉnh địa giới hành chính thành phố Hà Nội.
Đây là lần điều chỉnh mở rộng với quy mô thủ đô lớn nhất từ trước đến nay.
Nhân kỷ niệm 10 năm sự kiện này, sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm về điều chỉnh địa giới hành chính thành phố Hà Nội và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Tham dự buổi lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Về phía thành phố Hà Nội có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Phát biểu khai mạc tại lễ kỷ niệm, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cho rằng đây là dịp quan trọng.
Không chỉ để cả hệ thống chính trị của thành phố cùng nghiêm túc tổng kết toàn diện, sâu sắc những thành tựu to lớn.
Nhờ sự nỗ lực, cống hiến không mệt mỏi của các thế hệ nhân dân thủ đô đã đạt được trên mọi mặt, khẳng định tính đúng đắn.
Giá trị lịch sử to lớn của các quyết sách, chiến lược của Trung ương mà còn là cơ hội đánh giá cả những hạn chế, tồn tại.
Nguyên nhân, bài học kinh nghiệm cần rút ra trên chặng đường 10 năm qua, để từ đó có giải pháp khắc phục hướng tới tương lai.
Xây dựng thủ đô ngày càng giàu đẹp, hiện đại, văn minh.
Năm qua, thủ đô Hà Nội đã tiếp tục có nhiều bước phát triển mạnh mẽ cả về quy mô, diện mạo mới.
Với những thành tiệu to lớn, toàn diện.
Xứng đáng là trái tim của Tổ quốc.
Trong bối cảnh suy thoái và khủng hoảng kinh tế thế giới, kinh tế thủ đô đã vượt qua khó khăn.
Tiếp tục tăng trưởng, cơ cấu kinh tế tiếp tục chuyển dịch tích cực.
Năm 2017, giá trị tổng sản phẩm GRDP tăng gần gấp 2 lần, thu nhập tính theo GRDP bình quân đầu người tăng 2,3 lần.
Thu ngân sách tăng gấp 3 lần, chi ngân sách tăng gần 3,6 lần.
Tổng vốn đầu tư xã hội tăng 2,85 lần so với năm 2008.
Lĩnh vực văn hóa, xã hội, giáo dục đào tạo, y tế, khoa học công nghệ tiếp tục phát triển.
An sinh xã hội được bảo đảm.
Khoảng cách về đời sống giữa các vùng miền, khu vực đô thị và nông thôn ngày càng được thu hẹp.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Quốc phòng được tăng cường.
Công tác đối ngoại được mở rộng.
Giá trị văn hóa truyền thống của Thăng Long và xứ Đoài.
Được gìn giữ, phát huy.
Đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân được cải thiện rõ rệt.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, phát biểu chỉ đạo tại lễ kỷ niệm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhiệt liệt biểu dương, chúc mừng những thành tích to lớn của Đảng bộ và nhân dân Hà Nội đã đạt được.
Đánh giá cao sự nỗ lực trong việc không ngừng đổi mới phương thức lãnh đạo, đổi mới lề lối, phong cách làm việc của lãnh đạo thành phố.
Phố.
Bên cạnh những thành tựu đạt được, Hà Nội cũng còn những hạn chế yếu kém cần phải nỗ lực khắc phục.
Chúng ta hoan nghênh tinh thần cầu thị, nghiêm túc, tự phê bình, nêu cao trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân của lãnh đạo thành phố.
Đã thẳng thắn chỉ ra những sai sót khuyết điểm trong quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao như phát biểu của đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố vừa nêu.
Tôi chỉ lưu ý thêm rằng.
Các cấp, các ngành của Hà Nội.
Nhất là các đồng chí lãnh đạo cấp ủy, chính quyền thành phố không được chủ quan, bằng lòng với những kết quả đạt được.
Mà cần phải nghiêm túc phân tích, làm rõ những nguyên nhân, đặc biệt là nguyên nhân chủ quan của những yếu kém, khuyết điểm để từ đó có biện pháp khắc phục hiệu quả, kịp thời.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Hà Nội cần tiếp tục đẩy mạnh công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Các cấp của thành phố, đẩy mạnh phát triển kinh tế tri thức, làm tốt hơn nữa công tác quy hoạch và quản lý quy hoạch phát triển, khắc phục những hạn chế của việc quy hoạch manh mún, không toàn diện và thiếu tính ổn định.
Tiếp tục quan tâm đầu tư phát triển sự nghiệp văn hóa, xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo đảm an sinh và thực hiện tiến bộ, công bằng xã hội. Thành phố cần chủ động hơn nữa.

tiếp tục quan tâm đầu tư phát triển sự nghiệp văn hóa xây dựng người hà nội thanh lịch văn minh giữ vững ổn định